Messi vẫn cho mọi người thấy khả năng ghi bàn thiên bẩm của mình ngay cả khi bị bịt mắt. Nhân dịp kỷ niệm 10 năm ngày Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc làm việc với câu lạc bộ Barcelona, Messi và các đồng đội đã có dịp tham gia vào một cuộc thi sút luân lưu với đội bóng khiếm thị của Tây Ban Nha tham dự Paralympic tại Rio. Ở trận đấu